Với việc sản xuất thành công vaccine sởi rubella, Việt Nam đã trở thành nước thứ tư tại châu Á sản xuất được loại vaccine này.
Và hiện nay vaccine sởi rubella do Việt Nam sản xuất chính thức được đưa vào chương trình tiêm chủng mở rộng từ tháng 4 năm 2018, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại thủ đô Hà Nội.
Sau khi nhận được giấy hẹn của Trung tâm Y tế phường Văn Miếu, quận Đống Đa, Hà Nội, chị Nguyễn Thu Thủy đưa con gái 19 tháng tuổi tới tiêm sởi Rubella theo đúng lịch.
Chị cho biết trước khi tiêm loại thuốc mới cho con, chị có được thông báo về việc chuyển đổi vaccine từ nhập khẩu của Ấn Độ sang của Việt Nam.
Được tư vấn rõ ràng nên bản thân chị không cảm thấy lo lắng trước sự thay đổi này.
Các cô thì đã tư vấn là mới có loại sởi Việt Nam mình.
Sản xuất. Trước đây thì là tiêm phòng sởi của Ấn Độ, nhưng mà lần này các cô tư vấn là của Việt Nam mới sản xuất thì là tốt. Em nói chung là rất là tin tưởng loại vaccine mới này. Em nghĩ bây giờ công nghệ của Việt Nam mình cũng rất là hiện đại rồi.
Trước sự chuyển đổi này, Bộ Y tế đã thông báo tới các địa phương thông tin tới người dân.
Theo đó, mỗi bà mẹ có con trong độ tuổi tiêm chủng đều được giải thích, tư vấn về loại vaccine này.
Các cán bộ y tế cũng được đào tạo, bảo đảm đúng quy trình tiêm cũng như việc theo dõi sau khi tiêm cho trẻ.
Đưa giấy mời đến từng đối tượng trong độ tuổi.
Chúng tôi cũng đã có thông báo về cái sự thay thế của cái vaccine hiện nay bắt đầu sử dụng cho từng đối.
Ngoài ra khi mà khám phân loại thì tôi cũng đã tư vấn cho các bà mẹ về cách theo dõi rồi là những cái phản ứng có thể xảy ra.
Mà khi những cái xử lý để khi mà có những cái phản ứng xảy ra trong thời gian mình theo dõi trẻ tại nhà.
Cái vaccine mà được Việt Nam sản xuất này thì bây giờ cái công nghệ sinh học của Việt Nam nó cũng tương đối phát triển.
Thì tôi nghĩ là cũng có thể yên tâm được với cái vaccine hiện tại bắt đầu sử dụng.
Vaccine phối hợp sởi Rubella được sản xuất bởi Trung tâm Nghiên cứu Sản xuất Vaccine là.
Sinh phẩm Y tế, Bộ Y tế dưới sự hỗ trợ của chính phủ Nhật Bản trước khi đưa ra tiêm chủng rộng rãi.
Vaccine này đã được triển khai tại 4 tỉnh là Hà Nam, Đồng Tháp, Bình Định và Con Tum.
Kết quả cho thấy tính an toàn tương đương như vaccine sởi Rubella đã sử dụng như giai đoạn 2000.
Công ty Polyvac là công nghệ sản xuất sởi và rubella là của Nhật Bản. Và đây là
Cái vaccine rất tốt cho chúng ta phòng các cái bệnh mà sởi và rubella. Chúng ta chỉ truyền.
Đổi từ cái việc chúng ta phải nhập khẩu sang cái việc mà chúng ta sử dụng vaccine trong nước mà thôi.
Mà vaccine trong nước này là một cái vaccine rất tốt để mà công nghệ từ Nhật.
nhật là một cái nước mà sản xuất vaccine rất tốt
cho tiếp tục
còn cái việc mà
không phải vaccine rất tốt
Tất cả các loại vaccine khi đi ra sử dụng thì phải thực hiện tất cả quy trình cấp phép.
Đại diện Bộ Y tế cũng cho biết việc sử dụng vaccine do Việt Nam sản xuất.
Sẽ giúp chúng ta chủ động được nguồn vaccine phòng bệnh.
Bên cạnh đó còn bảo đảm được vấn đề an ninh nhập khẩu vaccine.
Với việc nghiên cứu thành công vaccine sởi Rubella sẽ tạo động lực.
Tiếp tục nghiên cứu thành công những vaccine phòng bệnh khác.
Khẳng định sự tiến bộ y học của Việt Nam trên trường quốc tế.